Theo quy định trên thì công ty được quyền điều chuyển bạn cho đến khi hết tổng 60 ngày cộng dồn trên một năm.
Trường hợp bạn đã quá 60 ngày đó, công ty chỉ được phép điều chuyển nếu bạn đồng ý.
Nếu bạn không đồng ý, công ty không có quyền điều chuyển mà phải để bạn tiếp tục làm đúng vị trí đã ký kết trong hợp đồng.
Bạn không đồng ý với quyết định điều chuyển của công ty khi hết thời gian công ty được phép điều chuyển.
Không vi phạm nội quy và quy định của pháp luật, không thuộc các trường hợp bị xử lý kỷ luật sa thải.
Theo quy định tại Điều 126 Bộ Luật Lao động năm 2012, do đó trường hợp này công ty không có quyền sa thải bạn.
Vâng, xin cảm ơn luật sư đã trả lời những băn khoăn thắc mắc của khán giả truyền hình nhân dân.